Hải đến ngày 5 tháng 4 để phòng dịch. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, chúng ta cũng không thể chủ quan, mặc dù đại dịch đang dần được kiểm soát. Với biến thể Omicron đang chiếm ưu thế trên toàn cầu, nguy cơ bùng phát làn sóng dịch mới vẫn còn tiềm ẩn. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.